Thưa quý vị, Bộ Y tế sáng ngày 8 tháng 8 cho biết tổng số ca nhiễm COVID-19 được điều trị khỏi đến thời điểm hiện tại là 66.637 ca.
Trong ngày thì có 356.544 liều vaccine COVID-19 được tiêm. Như vậy tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 8,9 triệu liều.
Bộ Y tế cũng cho biết tính từ 18 h 30 phút ngày 7 tháng 8 đến 6 h ngày 8 tháng 8 thì Việt Nam ghi nhận 4.941 ca nhiễm mới.
Trong đó thì có 4 ca nhập cảnh và 4.937 ca ghi nhận trong nước, nâng tổng số ca nhiễm từ trước tới nay lên 205.600.
Mới đây thì lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu đã bắt quả tang 7 đối tượng đang có hành vi đánh bài ăn tiền.
Tại nhà bà Nguyễn Thị Kim Ngân, trú tại thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ nhiều lá bài tây đã qua sử dụng với số tiền hơn một.
Cùng một số tăng vật khác. Hiện công an huyện Vĩnh Lợi đã ra quyết định xử lý vi phạm hành vi đánh bạc đối với 7 đối tượng nêu trên.
Đồng thời đề xuất Ủy ban nhân dân huyện Vĩnh Lợi ra quyết định xử phạt hành chính về hành vi tụ tập đông người.
Vi phạm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ với số tiền 15 triệu đồng một người, tổng số tiền phạt là hơn 100 triệu đồng.
Qua tuần tra kiểm soát địa bàn vào chiều ngày 7 tháng 8, tổ tuần tra của công an phường Xuân Hà, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Vừa tiến hành bắt quả tang bốn đối tượng gồm Nguyễn Văn Thiện, Đặng Quang Vinh, Nguyễn Trí Công cùng chú tại thành phố Đà Nẵng.
Và Trương Thị Yến Vi trú tại thành phố Hồ Chí Minh về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, các đối tượng khai nhận vì quen biết trên mạng xã hội nên hẹn nhau đến nhà nghỉ nơi Vi đang ở trọ.
Để mua ma túy về sử dụng, bất chấp việc thành phố đang thực hiện cách ly toàn xã hội để phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Được biết, Thiện và Vinh đã từng nghiện ma túy và đang nằm trong diện quản lý sau cai nghiện tiếp tục tái phạm.
Qua test nhanh, cả bốn đối tượng đều dương tính với ma túy đá.
Hiện công an phường đang hoàn tất hồ sơ để đưa các đối tượng vào trung tâm cai nghiện bắt buộc.
Đang trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội nhưng vẫn bất chấp tụ tập ăn nhậu, đây là hành vi đáng lên án.
Và một vụ việc như vậy vừa bị đội cảnh sát hình sự công an huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long phối hợp với công an xã Phú Đức phát hiện. Thời điểm.
Lực lượng công an phát hiện 5 người có hộ khẩu thường trú tại xã Phú Đức, huyện Long Hồ đang tụ tập ngồi nhậu tại nhà ông Nguyễn Chí Linh.
Ngay sau đó lực lượng công an đã mời 5 người trên về cơ quan làm việc.
Tại đây, cả năm người đã thừa nhận sai phạm khi tổ chức ăn nhậu trong thời gian mọi người thực hiện nghiêm chỉ thị 16 của chính phủ.
Về giãn cách xã hội để phòng chống dịch covid mười chín.
Hiện công an huyện Long Hồ đã lập biên bản hành chính, đồng thời đề xuất cấp có thẩm quyền ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính nhóm người này.
Công an huyện Đô Lương cùng phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Nghệ An.
Vừa phá thành công chuyên án lừa đảo, bắt giữ Nguyễn Phương Duy, sinh năm 1990, trú tại huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản lên đến gần 200 triệu đồng.
Đối tượng trước đó đã sử dụng tài khoản Facebook mang tên Nguyễn Công Trí đăng bán các mặt hàng điện tử nhằm thu hút sự chú ý.
Sau khi khách hàng đồng ý mua hàng, đối tượng tiếp tục sử dụng các số sim giác để liên hệ người mua với danh nghĩa là đơn vị vận chuyển.
Rồi sử dụng chứng minh nhân dân và nhiều tài khoản ngân hàng mang tên Nguyễn Công Trí để tạo lòng tin cho người mua thực hiện các giao dịch chuyển tiền.
Ngay sau khi nhận được tiền, đối tượng lập tức chặn các liên hệ và tài khoản Facebook của khách hàng.
Sử dụng ứng dụng internet banking trên điện thoại chuyển tiền sang tài khoản khác để chiếm đoạt.
Khám xét nhà đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ hai điện thoại di động, một máy tính xách tay, một thẻ ngân hàng, hai USB cùng nhiều vật chứng khác có liên quan đến hoạt động lừa đảo.
Bước đầu xác định từ đầu năm 2021 đến khi bị bắt, Duy đã thực hiện hành vi lừa đảo 20 nạn nhân ở nhiều tỉnh thành, chiếm đoạt gần 200 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên.
Vừa bắt quả tang hai đối tượng đang đi bán ma túy. Đáng chú ý, đây là hai anh em ruột.
Sáng qua tại khu vực bản Hát Tao, xã Na Tông, huyện Điện Biên, tổ công tác phối hợp phát hiện hai đối tượng có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành dừng xe để kiểm tra thì các đối tượng liền quay đầu xe tăng ga bỏ chạy.
Lực lượng chức năng đã tiến hành khống chế, bắt giữ đối tượng bảo đảm an toàn.
Tại hiện trường thu giữ 30.000 viên ma túy tổng hợp. Hai đối tượng là Lầu A Là sinh năm 1989 và Lầu A Sánh sinh năm 1991 là hai anh em ruột trú tại xã Na Tông, huyện Điện Biên.
Hai đối tượng khai nhận đã lên khu vực biên giới Việt Lào lấy ma túy từ một đối tượng chưa rõ danh tính đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Điển hình trong số đó là đã phát hiện bắt giữ các đối tượng trong đường dây xuất lậu quặng trái phép qua biên giới trị giá hơn 200 tỷ đồng.
Tại khu vực cửa khẩu quốc tế Bắc Luân 2, thành phố Móng Cái, lực lượng công an kiểm tra bắt giữ hai xe ô tô đầu kéo vận chuyển hơn 100 tấn quặng kim loại được ngụy trang thành giấy cuộn khổ lớn.
Số quặng này không có hóa đơn chứng từ và được thu gom tập kết tại Bắc Ninh để xuất lậu sang Trung Quốc.
Cơ quan điều tra đã khám xét nhà kho tại huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh mà đối tượng cầm đầu là Nguyễn Khắc Vĩnh, trú tại tỉnh Thái Bình thuê, thu giữ khoảng 150 tấn quặng các loại.
Năm tấn giấy, 8 tấn tôn sắt dùng để ngụy trang quặng và nhiều phương tiện máy móc có liên quan.
Căn cứ tài liệu thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Vương Hiểu Thanh, người Trung Quốc, vai trò chủ mưu cùng với Nguyễn Khắc Vĩnh và 15 đối tượng liên quan trong đường dây về tội buôn lậu.

Ngay sau khi có chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc giãn cách xã hội trên toàn thành phố Hà Nội, chính quyền địa phương các quận huyện đã triển khai mô hình kiểm soát dịch bệnh giữa khu phố với khu phố.

Đủ điều kiện kiểm tra trực tuyến theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thì được vận dụng thông tư số 27/2020 ngày 4 tháng 9 năm 2020 ban hành quy định đánh giá học sinh tiểu học.
Thông tư số 30/2014 ngày 28 tháng 8 năm 2014 đã được sửa đổi bổ sung bởi thông tư số 22.
Để hoàn thành việc đánh giá xếp loại học sinh, giao quyền cho giáo viên dựa vào kết quả học kỳ 1.
Kết quả giữa học kỳ 2 và kết quả đánh giá thường xuyên để khẳng định kết quả năm học 2020 2021.
Đối với học sinh lớp 1 và lớp 2.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cũng yêu cầu phòng giáo dục và đào tạo các quận, huyện, thị xã.
Phải báo cáo kết quả thực hiện về sở trước ngày 15 tháng 8 để kịp chuẩn bị cho năm học mới.
Để ngăn ngừa nguy cơ lây lan dịch bệnh, hàng nghìn chốt kiểm soát đã được thiết lập trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Các chốt được thực hiện xuyên suốt cả ngày lẫn đêm.
Ngoài các tổ cắm chốt kiểm soát thì lực lượng cảnh sát giao thông đã và đang triển khai việc tuyên truyền.
Nhắc nhở, xử lý vi phạm tại chỗ cũng như tuần tra lưu động trên các tuyến nhằm đảm bảo an toàn giao thông, kiểm soát người và phương tiện ra đường trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội. Thưa quý vị và các bạn, Hà Nội đang thực hiện việc giãn.
kiểm soát người và phương tiện ra đường trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội
Tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông số 3, công an thành phố Hà Nội thực hiện nhiệm vụ trên tuyến đường Láng.
Cán bộ trong tổ công tác tiến hành dừng các phương tiện vi phạm.
Qua kiểm tra hành chính, người phụ nữ này không xuất trình được các loại giấy tờ liên quan đến xe, đặc biệt không có giấy ra đường.
Chị giải trình cho cái việc của chị đi lên đây để mua gì ạ? Tức là em vừa mới ghé đó không có, cho nên em mới định chạy lên trên đây một tí thôi. Thì thật sự là cái này em không biết là hôm nay mình kiểm tra như thế này anh.
Chị nói như thế, chúng tôi giải thích cho chị này. 14 ngày trôi qua Hà Nội thử thực hiện chỉ thị 16 rồi.
Tất cả báo chí tuyên truyền người ta đưa ra rồi, người dân ra đường phải có lý do chính đáng.
Hay vào mục đích chính đáng thì chúng tôi mới tạo điều kiện giải quyết.
Chị đây không có lý do gì chính đáng cả. Đi qua mấy cái chợ có lý do gì đâu.
Một trường hợp khác với lỗi tương tự đã được tổ công tác xử lý theo đúng quy định.
Nội, anh Long điều khiển xe mô tô biển kiểm soát 30L7 5334.
Vi phạm thứ nhất là không có gương chiếu hậu bên trái người điều khiển này.
Thứ hai là anh không có giấy phép lái xe này.
Thứ ba là không có giấy đăng ký xe này.
Thứ tư là không thực hiện biện pháp bảo vệ cá nhân đối với người tham gia chống dịch.
Và người có nguy cơ mắc bệnh dịch theo hướng dẫn của cơ quan y tế.
Song song với việc xử lý vi phạm tại chốt, các tổ công tác cũng thường xuyên tuần tra trên các tuyến đường.
Để kiểm tra các trường hợp ra đường trong thời gian thực hiện giãn cách.
Các trường hợp có đầy đủ giấy tờ cần thiết sẽ được tiếp tục di chuyển.
Xử lý tất cả các trường hợp vi phạm giao thông.
Ngoài ra có những trường hợp mà theo xử lý theo chỉ thị 16 là ra đường không chính đáng.
Không có lý do chính đáng thì chúng tôi vẫn tiếp tục xử lý.
Và có bàn giao, có thể bàn giao cho Ủy ban nhân phường sở tại.
Hoặc là chúng tôi trực tiếp ra quyết định lập biên bản xử lý với các lỗi vi phạm giao thông.
Tại ngã tư Xuân Thủy, Cầu Giấy, tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông số 6.
Dừng xe các phương tiện vi phạm luật giao thông.
Qua kiểm tra, người đàn ông này điều khiển phương tiện xe máy.
Tuy nhiên lại không có các loại giấy tờ cần thiết như giấy phép lái xe, bằng lái xe.
Khi được hỏi về giấy thông hành trong thời gian giãn cách.
Người điều khiển phương tiện trình bày với cán bộ rằng mình chưa có.
Đối với trường hợp này, tổ công tác đã lập biên bản xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Vi phạm các hành vi mà liên quan đến các biện pháp phòng chống dịch như không đeo khẩu trang.
Ra đường không có lý do chính đáng hoặc là ra đường mà không có giấy đi đường theo quy định.
Thì chúng tôi vừa kết hợp xử lý và kết hợp cả việc tuyên truyền.
Để làm sao người dân thực hiện tốt các biện pháp 5K để đảm bảo là phòng chống dịch.
Đối với các trường hợp ra đường không có giấy thông hành.
Tuy nhiên, với mục đích chính đáng, tổ công tác sẽ nhắc nhở và tuyên truyền.
Để người dân nắm rõ hơn về các quy định của chỉ thị.
Hai bạn về nghiên cứu các thủ tục rồi hãy ra đường nhé.
bây giờ cái vấn đề là mình phải biết điểm đến là mình đi
Đến đâu, đúng không ạ? Địa chỉ nó ở chỗ nào thì mình hãy ra đường, hãy đi.
Còn mình chưa biết thì đừng đi lang thang ngoài đường nhá.
Hôm nay là nhắc cho bọn em hai bạn nhé, hai bạn quay về phòng trọ nhé.
Nghiên cứu lại xong thì hãy ra đường nhá em nhá.
Bọn em về đi.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Mỗi người dân cần thực hiện nghiêm những quy định đã được ban hành trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Bên cạnh đó cần chấp hành luật an toàn giao thông đường bộ khi điều khiển phương tiện.
Cảnh sát giao thông.
Hai cô gái đi xe SH bất ngờ tạt đầu xe container trên quốc lộ.
Sự việc xảy ra trên quốc lộ 39A đoạn qua khu công nghiệp Thăng Long.
Hai thuộc huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Đã được camera hành trình của xe container ghi lại.
Theo hình ảnh ghi lại.
Hai cô gái không đội mũ bảo hiểm đi xe máy ngược chiều trên quốc lộ.
Khi gặp cảnh sát giao thông đã lập tức tạt ngang sang đường để né tránh mà không chú ý quan sát.
Đúng lúc này ở chiều ngược lại.
Chiếc xe container có gắn camera hành trình đi tới.
Gặp tình huống bất ngờ.
Tài xế container đã nhanh tay đánh lái sang trái để tránh xảy ra va chạm.
Hậu quả, chiếc xe container lao xuống mương nước.
Xe máy ngã ra đường.
Nhưng rất may không có ai bị thương.
Chương trình An ninh ngày mới sẽ tiếp tục với những tin tức giao thông.
Một chiếc xe ô tô 7 chỗ bất ngờ mất lái lao thẳng vào quán cà phê bên đường.
Tông gãy đổ một cây xanh trước quán.
Thời điểm chiếc xe lao vào một bé trai đang đứng trước quán cà phê.
Nhưng may mắn chiếc xe tránh kịp.
Vụ tai nạn xảy ra vào chiều ngày 6 tháng 8 trên đường Hồ Xuân Hương.
Đoạn qua khu phố Phú Lộc, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu.
Nam tài xế tên Bảo điều khiển xe ô tô 7 chỗ lưu thông trên đường Hồ Xuân Hương.
Hướng từ thành phố Đồng Xoài đi tỉnh Đắk Nông.
Đến đoạn ngã ba giao nhau giữa đường Hồ Xuân Hương và đường Hồ Biểu Chánh.
Chiếc xe bất ngờ mất lái rồi lao thẳng vào quán cà phê.
Tiếp tục tông vào một cây xanh và chỉ dừng lại khi tông vào bờ tường phía trong quán.
Theo chủ quán cà phê, thời điểm chiếc xe lao tới.
Cháu bé 6 tuổi đang đạp xe ngay cổng quán nhưng chiếc xe tránh kịp nên may mắn không bị thương.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Trong mạng lưới các bếp không đồng được khởi xướng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thì điểm nấu dã chiến của chùa Tường Nguyên tại huyện Nhà Bè.
Được nhiều người mến tặng danh hiệu là siêu bếp.
Trong hơn một tháng qua, 150 tình nguyện viên đã chấp nhận xa nhà trụ lại.
Để đáp ứng có khi tới 25.000 suất ăn mỗi ngày cho các bệnh viện dã chiến khắp thành phố.
Đội ngũ tình nguyện viên trong ban thiện nguyện chùa Tường Nguyên, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã theo đuổi các hoạt động vì cộng đồng 13 năm qua.
Điểm nóng phát sinh tại huyện Nhà Bè cách đây 10 năm cũng đỏ lửa chỉ ngày Chủ nhật.
Đem thêm phần ăn đến người yếu thế.
Tuy nhiên hơn một tháng qua, không giờ phút nào tại đây ngơi nghỉ.
Số lượng số ăn phục vụ cho tuyến đầu chống dịch và cho bệnh nhân tăng dần đều.
Từ số lượng một vài nghìn, có khi bếp phải cung ứng 25.000 suất ăn tỏa khắp thành phố. Là mình làm từ 4 giờ sáng cho đến 12 giờ tối. Có những thời mà ngày mà hai mươi mấy ngàn suất ăn á thì chỉ chia ca ra làm thôi chứ còn không.
Có nói là lửa tắt được, tại vì K1 chiên xào, rồi bắt đầu là tới K1 nghỉ, rồi tới K2 là tiếp tục. Giám đốc chi nhánh.
Ngân hàng trong khuôn viên bếp dã chiến Tường Nguyên giành lại không gian làm việc.
Để làm nơi ăn nghỉ cho 150 tình nguyện viên. Anh chị em ở đây làm hết, giống như là những cái gì mà bếp cần là tụi chị làm hết. Không, nói chung là gia đình biết mà vô đây làm thì gia đình rất là ủng hộ. Bữa hổm là làm bên chùa, anh sáng đi chiều em về rồi ở đây cái thầy kêu qua ở mới đầu 10 ngày thôi. Cái thấy ngày công việc nhiều quá nên thôi em ở lại luôn. Nhiều mỗi ngày nó về là toàn là rau là tấn tấn. Thấy mọi người là không kịp nên em ở lại em làm phụ mọi người. Nó hơi bất tiện.
Không có như ở nhà chút xíu nhưng mà cũng phải ráng chịu đựng để vượt qua mùa dịch này cùng mọi người.
Áp lực chạy đua thời gian để cung ứng thức ăn còn đi cùng với trách nhiệm bảo vệ sức khỏe.
Cho 150 nhân lực tại siêu bếp này.
Bên cạnh nguyên tắc 5K, liên tục súc miệng và uống bổ sung nước cam xả.
Thì mỗi tình nguyện viên trong ngày phải thay khẩu trang ba lần.
Khoảng từ 3 đến 5 ngày, nhân viên y tế của bệnh viện Bình Dân.
Sẽ đến để xét nghiệm covid mười chín chuyên sâu.
Nhằm lập tức tách F khỏi tập thể nếu phát hiện. Cách đây khoảng một tuần thì các thành viên thứ nhất là đi tiêm ngừa. Đi tiêm ngừa toàn bộ là được tiêm ngừa hết. Cái tinh thần chung để quyết cùng với chính phủ mà đẩy lùi cái dịch bệnh, có được những cái thực phẩm, những cái thức ăn.
Không biết trong đó là có người thân, cha mẹ, anh em, người thân của mình. Thì ở cái bếp này cũng giống như vậy, hay là các y bác sĩ ở tuyến đầu cũng như vậy. Dạ, ai còn lại là mình mừng, mình rất là xúc động cái điều đó. Thì ví dụ nếu mà nhiều khi mệt, nhưng mà nhiều khi có cố gắng, nhiều khi ngoài đó nhiều người bác sĩ họ bận đồ, họ từ đầu đến đuôi họ còn mệt hơn cô gấp 10 lần, thành ra tụi cô chỉ biết cố gắng và cố gắng với hai chữ thôi. Bên cạnh cung cấp suất ăn, Hội từ thiện Tường Nguyên tiếp nhận hảo tâm.
Từ nhiều mạnh thường quân bằng hiện vật khác.
Đến nay, 15.000 nhu yếu phẩm đã được gửi đến các khu vực khó khăn.
Do phong tỏa và liên quan các ca f.
Ngoài ra, sản phẩm phục vụ điều trị như bình oxy, máy thở đến xe cấp cứu.
Đã được hội chuẩn bị xong.
Từ đóng góp của cộng đồng.
Để gửi đến các bệnh viện trong tuần tới.
Thưa quý vị, mặc dù thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16, song nhiều người dân vẫn có nhu cầu giải quyết thủ tục hành chính.
Do đó, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính vẫn tận tụy phục vụ nhân dân.
Bên cạnh đó, tăng cường cán bộ chiến sĩ cho các địa phương.
Để phòng chống dịch Covid-19.
Gia đình ông Nguyễn Văn Tùng không khỏi vui mừng khi nhận được.
Cuốn sổ hộ khẩu có tên người thân bị bệnh tâm thần.
Thông qua việc đăng ký giải quyết thủ tục hành chính trực tuyến.
Tại đội cảnh sát quản lý hành chính công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Điều mà cả gia đình ông mong đợi suốt nhiều năm qua.
Tôi thấy là rất là quan trọng.
Một đời người sống tới 76 tuổi mà bị bệnh tâm thần nữa.
Không có một cái gì chứng minh, nó xin lỗi là không có gì chứng minh công dân của.
Nên kỳ này là có hộ khẩu rồi có chứng minh, có căn cước công dân.
Về gia đình rất phấn khởi.
Qua cái sự việc mà có hộ khẩu cho bà dì tôi và Hồ Thị Hảo.
Tôi cảm ơn đã rất là quan tâm đến người dân.
Sống bà Hảo thì sống đây là 46 năm, là không có một cái giấy tờ gì đó.
Tại đội cảnh sát quản lý hành chính công an quận Bình Thạnh.
Cán bộ chiến sĩ được phân công nhiệm vụ, thay đổi phương thức làm việc.
Để phù hợp với tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Nhất là trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội toàn thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh đảm bảo giải quyết thủ tục hành chính cần thiết cho người dân.
Thì đội cũng phân công lực lượng xuống các phường trên địa bàn.
Để hỗ trợ chốt kiểm soát dịch bệnh.
Và các khu cách ly phong tỏa.
Hiện nay đội quản lý hành chính thì đã sắp xếp một số cán bộ chiến sĩ.
Sẽ tăng cường hỗ trợ cho các phường để đứng là hỗ trợ.
Trong cái công tác là chống dịch ở địa phương.
Còn một số cán bộ chiến sĩ còn lại thì là thực hiện các cái nhiệm vụ cụ thể.
Ví dụ như là tiếp nhận thẻ căn cước từ cục C06 trả về.
Rồi sắp xếp để mà trả cho người dân đúng hẹn.
Rồi.
Một số thì sẽ sắp xếp trả những cái trường hợp mà công dân có nhu cầu đặc biệt.
Rồi còn một số cán bộ thì là làm những cái công tác xác minh.
Theo yêu cầu phối hợp của các đơn vị nghiệp vụ.
Và một số thì sẽ phân loại sắp xếp dữ liệu để đảm bảo đúng tiến độ.
Và có công tác chuẩn bị sau khi mà hết dịch thì sẽ trả cho người dân.
Đặc thù đội cảnh sát quản lý hành chính là nữ đông.
Chồng cũng trong ngành nên phải trực chiến 100% quân số tại đơn vị.
Để tham gia phòng chống dịch, phòng chống tội phạm.
Tuy nhiên, các bộ chiến sĩ tại đây luôn quyết tâm khắc phục mọi khó khăn.
Sáng tạo, linh hoạt và trách nhiệm trong công việc.
Nỗ lực hết mình để hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Hiện nay tình hình dịch bệnh ở địa bàn Bình Thạnh nói chung là cũng là phức tạp.
Tuy nhiên là anh em thì cũng hết lòng, hết sức vì nhân dân phục vụ.
Cho nên là vẫn đảm bảo hàng ngày là đến cơ quan làm việc.
Và thực hiện đúng theo cái công tác phòng chống dịch, cụ thể là 5K.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa lập biên bản.
Đề nghị xứ phạt đối tượng Đặng Minh Tú, 29 tuổi, quê tỉnh Hải Dương.
Với số tiền hơn 56 triệu đồng về hành vi vượt chốt kiểm dịch và dương tính với chất ma túy.
Trước đó, trưa ngày 7 tháng 8, lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Tại chốt kiểm soát dịch Covid 19 khu vực gần ngã năm Biên Hùng.
thành phố biên hòa tỉnh đồng nai thì phát hiện xe ô tô biển số sáu mươi a tám mươi chín nghìn chín trăm sáu mươi bốn
Có biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra.
Tuy nhiên, tài xế không chấp hành mà điều khiển xe đi tiếp khoảng 1 km thì bị chặn lại.
Người điều khiển ô tô là Đặng Minh Tú, 29 tuổi, quê tỉnh Hải Dương, ngụ thành phố Biên Hòa.
Cùng ngồi trên xe có Lại Thế Hùng, 26 tuổi.
Điều đáng nói là qua test nhanh, công an phát hiện Tú dương tính với ma túy.
Đồng thời Tú không có giấy phép lái xe, riêng Hùng khai cũng đã sử dụng ma túy.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính đối với Đặng Minh Tú về các lỗi.
Không thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Điều khiển xe lạng lách, không chấp hành hiệu lệnh của người thi hành công vụ.
Điều khiển xe khi trong người có chất ma túy, không có giấy phép lái xe.
Tổng mức phạt các lỗi hơn 56 triệu đồng.
Trong đó, về hành vi sử dụng ma túy khi điều khiển xe ô tô với mức phạt 35 triệu đồng.